Hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày sinh của Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh, chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Văn phòng Chủ tịch nước và tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức họp báo giới thiệu hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề.
Đồng chí Lê Đức Anh với cách mạng Việt Nam và quê hương Thừa Thiên Huế.
Tại cuộc họp báo, đại diện Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam cho biết, đây là lần đầu tiên tổ chức.
Hội thảo khoa học cấp quốc gia đối với Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Sau gần 3 tháng triển khai đến nay, ban tổ chức đã nhận được 87 bài tham luận.
Các bài tham luận tại hội thảo sẽ tập trung khẳng định rõ về cuộc đời và quá trình công tác của đồng chí Lê Đức Anh.
Vai trò của đồng chí khi thực hiện nghĩa vụ quốc tế cao cả, giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi họa diệt chủng.
Hồi sinh và xây dựng đất nước Campuchia.
Bên cạnh đó, hội thảo cũng đi sâu về những cống hiến to lớn của đồng chí Lê Đức Anh trong lãnh đạo.
Chỉ đạo, xây dựng và bảo vệ thành quả cách mạng, tư duy sáng tạo.
Quyết đoán về thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng trong thời kỳ đổi mới đất nước.
Hội thảo được tổ chức vào buổi sáng ngày 30 tháng 11 năm 2020 tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Thừa Thiên Huế.